Lễ trao giải Oscar lần thứ 92, giải thưởng điện ảnh thường niên của Viện Hàn lâm Khoa học và Nghệ thuật Điện ảnh Mỹ diễn ra tại nhà hát Dolby ở thành phố Los Angeles của Mỹ.
Không nằm ngoài dự đoán, giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất thuộc về nam diễn viên 56 tuổi Brad Pitt. Anh vượt qua đối thủ kỳ cựu khác là Tom Hanks, Anthony Hopkins, Al Pacino, Joe Pesci. Brad Pitt cũng là người trẻ tuổi nhất trong hạng mục này năm nay.
Giải tượng vàng Oscar thứ hai thuộc về Toy Story 4 sau khi đánh bại các đề cử khác của hạng mục phim hoạt hình hay nhất, bao gồm How to Train Your Dragon, The Hidden World, I Lost My Body và Missing Link.
Lễ trao giải Oscar thường niên được phát sóng trực tiếp từ Hollywood trên kênh truyền hình ABC và được tiếp sóng tại hơn 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.